Tại Cà Mau, hạn hán xâm nhập mặn kéo dài đã khiến mực nước của toàn hệ thống kênh rạch vùng ngọt hóa đều bị khô cạn.
Thực tế trên không chỉ phương hại đến sản xuất nông nghiệp mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến kết cấu hạ tầng các công trình giao thông thủy lợi.
Trước những tàn phá nặng nề do hạn hán xâm nhập mặn, lãnh đạo tỉnh Cà Mau khẩn cầu các chuyên gia, nhà khoa học đến từ nhiều viện.
Tổng cục trực thuộc các bộ ngành trung ương bàn luận.
Giúp Cà Mau có giải pháp hữu hiệu về trước mắt và lâu dài.
Qua hàng chục ý kiến đóng góp của các chuyên gia, nhà khoa học tại hội thảo về hạn hán xâm nhập mặn, đặt ra cho Cà Mau ba nhóm nhiệm vụ.
Quy hoạch sản xuất lâu dài cho vùng ngọt hóa, giải quyết vấn đề nước sản xuất và nước sinh hoạt cho người dân.
Khắc phục vấn đề sụt lún sạt lở đường và đê biển Tây.

Cà Mau đã từng hứng chịu những hệ lụy khôn lường từ đợt hạn mặn khốc liệt này.
Mùa khô năm đó, tổng diện tích các trà lúa của tỉnh bị thiệt hại hơn 64.000 hectare.
Trên 43.500 hectare rừng tràm bị khô hạn.
Nguy cơ cháy cấp 5, toàn tỉnh có 94 tuyến đường giao thông xảy ra sạt lở sụt lún.
Làm hư hỏng khoảng 113 km và gần 10.000 hộ dân thiếu nước sạch sinh hoạt.
Tổng thiệt hại ước tính khoảng 1.500 tỷ đồng.
5 năm trôi qua, một kịch bản biến đổi khí hậu mới đã được tái hiện lại với tần suất tàn phá nặng nề hơn.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh Cà Mau hiện có hơn 20.000 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Và hơn 42.000 hecta lúa bị thiệt hại.
Diện tích rừng tràm U Minh Hạ bị khô hạn hoàn toàn.
Đặc biệt là có hơn 1.440 vụ sạt lở sụt lún đường với tổng chiều dài trên 25 km.
Cà Mau phải đi đến công bố tình huống khẩn cấp về hạn hán cấp độ 2.
Những thiệt hại trên đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt, sản xuất của người dân nơi đây.
Phải gánh chịu.
Nhưng chừng ấy thời gian đi qua, đến nay Cà Mau vẫn chưa có bài học hữu hiệu nào.
Được rút ra để ứng phó tốt hơn.
Cái quan trọng nhất là cái quy hoạch lại đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu.
Và cái vùng ngọt hóa của tỉnh Cà Mau cũng nằm trong cái nhiệm vụ này.
Xong có một cái điều là chúng ta đang gặp khó đó là cái vùng này nó nằm ở trong cái vùng ven biển.
Định hướng nó là cái vùng đó là sản xuất theo hệ sinh thái mặn.
Song ở đây nó có cái câu chuyện là nó có cái hệ sinh thái đặc trưng là rừng U Minh Hạ.
Nó đang ở đây, nó theo cái hệ sinh thái ngọt rất là đa dạng.
Cái thứ hai đó liền kề với nó đó là một cái vùng sản xuất chuyên canh lúa của tỉnh Cà Mau trong cái thời gian qua.
Chúng tôi cũng thấy rằng định hướng về lâu về dài, chúng ta cần phải tính toán lại quy hoạch cho sản xuất của cái vùng này.
Theo cái hướng sao cho đó là chúng ta giảm thiểu cái thiệt hại như chúng ta đang nhìn thấy hiện hiện đây.
Phù hợp với cái định hướng của cái nghị quyết 120.
Song chúng ta cũng cố gắng bảo tồn, lưu giữ lại cái hệ sinh thái rất là đặc trưng của rừng U Minh Hạ.
Mới đây nhất, tuyến đường cơi 5A Đá Bạc, huyện Trần Văn Thời liên tục bị sụt lún.
Xã Khánh Bình Tây là xã đảo duy nhất của tỉnh Cà Mau, hiện nay coi như bị.

nguyên nhân ban đầu được các nhà khoa học xét nghiệm
Định là.

ngay đầu tháng mười hai một là lượng nước trên kênh rạch ở cái vùng ngọt
Một là lượng nước ở trên kênh rạch ở cái vùng ngọt.
Như vùng Trần Văn Thời, đặc biệt là Trần Văn Thời là bị cạn kiệt.
Dẫn đến thì cái hiện tượng là nứt nẻ rồi là lún sụt.
Một là do cái thiếu cái nguồn nước nước ngọt ở cái vùng ngọt ở Cà Mau.
Hai nữa là cái vấn đề khai thác nước ngầm nó cũng rất nghiêm trọng.
Vì Cà Mau thì không có nguồn nước.
Sông Mekong đổ về.
Tuyến đường Tắc Thủ Đá Bạc được xem là tuyến đường cứu hộ cứu nạn đi biển.
Và nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Nhưng tuyến đường huyết mạch này đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Và hiện nay vẫn còn đứng trước nguy cơ tiếp tục sụt lún mới.
Còn tại đê biển Tây hiện có hơn 2.000 mét sạt lở đặc biệt nguy hiểm.
5.447 mét sạt lở nguy hiểm.
Và làm cho diện tích đai rừng phòng hộ ngày càng thu hẹp.

Đây là tuyến đê ngăn mặn.
Đảm bảo trữ ngọt cho hàng chục ngàn nông hộ sản xuất lúa bên trong.
Ngay khi sự cố xảy ra, tỉnh Cà Mau đã tìm nhiều giải pháp khắc phục trước mắt và lâu dài.
Ban đầu tỉnh đề xuất đưa một phần nước mặn vào để giảm thiểu thiệt hại.
Tuy nhiên, do lo ngại ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp của người dân về sau.
Giờ đây địa phương này chuyển sang thực hiện phương án bơm bùn từ biển vào.
Lắp tuyến kênh dưới chân, tạo lực phản áp lại, tránh nguy cơ sụp lún tiếp.
Cái giải pháp chúng tôi là bơm cái đất và lắp cái khoan đào để tạo cái phản áp, giữ ổn định cho mái đê.
Đồng thời là cái đoạn đê sụt lún thì chúng tôi cũng là có cái giải pháp để làm cái đê bao ngoài.
Để trong cái mùa mưa bão sắp tới thì nước không tràn vào ảnh hưởng đến sản xuất của người dân.
Giải pháp này được Cà Mau gấp rút thực hiện với chiều dài theo tuyến kênh được 656 m.
Và quyết tâm hoàn thành dự án trong thời gian sớm nhất.
Để hoàn thành phần việc này, tổng khối lượng bùn và cát cần được bơm vào tuyến kênh ven chân đê.
Phải đạt gần 200.000 mét khối.
Hiện nay Cà Mau tập trung nhân lực, phương tiện, quyết tâm hoàn thành công trình trước mùa mưa bão.
Để tránh triều cường dân, biển động, gây áp lực trực tiếp lên thân đê.
Và tình trạng này luôn đứng trước nguy cơ vỡ đê bất cứ lúc nào.
Đối với bờ biển của tỉnh Cà Mau là cái diễn biến sạt lở là đã phức tạp thì hiện nay cái càng phức tạp hơn. Vì cái lý do là cái đai rừng phòng hộ còn rất là mỏng, thậm chí là có rất là nhiều đoạn là không còn rừng phòng hộ. Trong thời gian là đưa ra giải pháp là xử lý là tạm thời là để bảo vệ đê bên trong và đồng thời phải là xử lý kè kiên cố để chống sạt lở bên ngoài.
Trong nhiều năm qua, Cà Mau là tỉnh duy nhất tại đồng bằng sông Cửu Long không thể tiếp cận nguồn nước từ thượng nguồn đổ về.
Nhưng mùa khô 2019-2020, hạn hán lại đến sớm và kéo dài hơn.
Nên tất cả các tuyến kênh rạch trong vùng ngọt hóa đều bị khô cạn.
Tình trạng này khiến cho hàng chục nghìn diện tích lúa hoa màu của người dân bị thiệt hại.
Nhiều tuyến kênh rạch đã khô cạn, nằm trơ đáy, cỏ mọc um tùm dưới lòng sông.
Nên không thể phục vụ cho việc bơm nước tưới tiêu đồng ruộng.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng sắp xếp lại cái cơ cấu mùa vụ là chúng ta làm hai lúa một màu hay là hai lúa hai màu.
Ở những khu vực nào cũng hết sức cụ thể.
Và một cái điều nữa là chúng ta phải xem lại cái cơ cấu giống lúa về phù hợp với từng mùa vụ.
Và phù hợp ở đây là phù hợp về cái tính chất ngắn ngày của cái cây trồng.
Để chúng ta có thể đáp ứng được với lại cái tình hình nguồn nước.
Từ thực tiễn đã qua, một trong những bài học xương máu mà chính quyền và người dân rút ra được trong sản xuất.
Đó chính là tuân thủ khuyến cáo lịch thời vụ với những giống cây trồng ngắn ngày để né.
Hạn mặn.
Bài học kinh nghiệm trên đã giúp vùng đất lúa tôm ở huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau giảm thiểu thiệt hại khi hạn mặn đến sớm vào cuối năm 2000.
Do không có cái nguồn nước là từ sông Hậu về để bà con có cái ý thức làm đúng lịch thời vụ của ngành hướng dẫn.
Đồng thời chúng tôi cũng phải chọn những cái giống mà nó phù hợp, tương đối ngắn ngày, đặc biệt là cái vụ đông xuân và cái vụ mùa.
Là trong cái vùng hoa quả và cái vùng lúa tôm thì cũng chọn cái giống mà ngắn ngày có hiệu quả hơn.
Còn về lâu dài, để giải bài toán bảo đảm nguồn nước sản xuất cho vùng ngọt hóa của Cà Mau vẫn là đưa nước ngọt từ thượng nguồn về.
Trong đó có chương trình dẫn nước ngọt từ sông Hậu về cho tỉnh Cà Mau được xem là giải pháp căn cơ.
Tuy nhiên, giải pháp này cần kinh phí lớn và việc nguồn nước từ sông Hậu có đủ để cung ứng cho người dân Cà Mau nói riêng và đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Hay không cũng là chuyện phải tính toán.
Ở vùng ven biển, chắc chắn là trong mùa khô là không thể nào nước ngọt nó xuống đây được.
Chúng ta đã ngọt hóa nhiều vùng ở vùng mặn.
Thì bây giờ tôi nghĩ là mình không nên tiếp tục theo cái ngọt hóa đó mà chúng ta cưỡng chế là phải.
Phải trồng lúa, phải sống với lại cái thiên nhiên mới này, sống với cái thiên nhiên mà biến đổi khí hậu.
Nếu chúng ta biết sống theo nó thì chúng ta luôn luôn là thắng được.
Chính quyền địa phương sẽ bàn với bà con nông dân mình bây giờ phải giảm bớt một vụ lúa ở chỗ nào.
Nếu chúng ta làm được như thế thì có thể là.
Cái lúa ở chỗ đó sẽ được biến ra thành những cái vườn cây ăn trái.
Chúng ta sẽ đào mương lên liếp để mà trồng cây ăn trái.
Thì chính những cái mương đó nó sẽ là những cái hồ chứa nước để chúng ta sử dụng trong mùa khô.
Theo đó, thêm một phương án được đưa ra là xây dựng hồ chứa nước ngọt trong vùng đệm đất rừng U Minh Hạ.
Với diện tích mặt hồ khoảng 50 hectare.
Để bảo đảm cung cấp nguồn nước sinh hoạt cho người dân trong mùa khô hạn.
Tuy nhiên, do lượng chất hữu cơ trong nước tại địa phương rất lớn nên còn phải chờ các nhà khoa học đánh giá phương án khả thi.
Trong khi đó, mùa khô hạn đã đến hàng năm thì người dân sống trên vùng sông nước lại đang gánh chịu cảnh không có nước sinh hoạt.
Chúng tôi cũng đang triển khai cái dự án WP9, tiểu dự án 8 của Cà Mau đó, thì có cái hồ nước ngọt là cái diện tích mặt hồ đó, khoảng 50 hecta.
Tuy nhiên thì cái vùng này chúng tôi cũng đang đánh giá lại là cái nguồn nước mà trong cái mùa khô á, thì cái nước U Minh là cái nước chứa rất nhiều hàm lượng hữu cơ, nó đỏ.
Thì việc mà để xử lý cái nguồn nước này để phục vụ cho sinh hoạt là chính, thì chúng ta phải là nghiên cứu thật kỹ để là nó có mang tính khả thi.
riêng đối với cà mau thì cái lượng mưa hàng năm là rất là lớn

Vào mùa mưa chúng ta phải thoát bớt đi, bằng mọi cách là chúng ta phải thoát bớt đi.
Thế thì tại sao lại không nghĩ đến cái giải pháp là trữ để mà dùng cho mùa khô?
Và người ta nói đến cái việc là xây dựng những cái hồ chứa quy mô rất là lớn, nhưng mà chúng tôi nghĩ rằng là cái việc đó cũng không khả thi, bởi vì chúng ta chiếm dụng một cái lượng đất rất là lớn.
Thế nhưng mà nếu mà chúng ta xây một cái hệ thống, một cái mạng lưới các cái hồ chứa nhỏ.
Thì lại rất là ổn, kinh phí thì nó vừa phải, dễ làm.
Sống chung với hạn không chỉ là quản lý hợp lý nguồn nước mặt, nước ngầm mà còn phải tạo ra các hồ, bể chứa nước phù hợp với quy mô dân cư, đặc điểm tình hình thực tế của địa phương.
Do vậy, Cà Mau cần chú ý đến việc giữ các ô thủy lợi để trữ nước nhằm chủ động trong mùa khô.
Trong khi đó, Nghị quyết 120 của Chính phủ về phát triển bền vững vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đề cao việc thích nghi với biến đổi khí hậu gắn với cây trồng, vật nuôi và cơ cấu mùa vụ hợp lý.
Thì mô hình trồng lúa sen canh với nuôi tôm đã được nghiên cứu từ lâu và Cà Mau là địa phương đi đầu trong việc phát triển mô hình này.
Vì thế, mô hình tôm lúa vẫn còn phù hợp cho phát triển lâu dài ở vùng bán đảo Cà Mau.
Suốt 40 năm chúng ta tập trung vào cây lúa.
Cái gì nói cái cây lúa là có đầu tư.
Có cây lúa trong đó là không đầu tư.
Cho nên bây giờ khi mà có cái nghị quyết 120 của chính phủ ra đời.
Cho phép bớt diện tích lúa, cho phép trồng những cây gì, nuôi con gì.
Ở trong những cái điều kiện mà mình có thể lợi dụng được để mà làm tăng cái lợi tức người nông dân lên.
Thì bây giờ chúng ta rất là lúng túng.
Lúng túng như là.
Cuối cùng quay lại là cũng cây lúa.
Và cũng làm thêm thủy lợi để mà cung cấp cho cây lúa.
Thì như thế là mình làm sao chúng ta thực hiện được nghị quyết 120.
Thực trạng này đang đặt ra nhiều bài toán cần phải giải quyết trước mắt và lâu dài về vấn đề thiếu nước sinh hoạt.
Thiếu nước sản xuất và sụt lún sạt lở đất cho vùng đất cuối trời này.
Nên rất cần sự can thiệp hỗ trợ chiều sâu từ bộ ngành trung ương.
Để giúp cả vùng đồng bằng vượt qua và thích ứng tốt với những đợt hạn hán khốc liệt hơn trong tương lai.
Được như vậy thì mới mong rằng giải quyết căn cơ, thấu đáo tình trạng hạn mặn ở Cà Mau.